Sở Giao thông Vận tải tp Hcm vừa có thông báo hạn chế lưu thông trên tuyến đường Đỗ Thị Lời thuộc quận 3.
Nhằm đảm bảo giao thông trong khoảng thời gian ga Sài Gòn tăng cường phục vụ cho hành khách đi lại vào dịp Tết Nguyên đán Quý Mão năm 2024.
Từ ngày 10 tháng 1 đến hết ngày 8 tháng 2, đường Đỗ Thị Lời, đoạn từ đường Hoàng Sa đến đường Cách mạng tháng 8 được điều chỉnh như sau.
Đoạn từ đường Hoàng Sa đến đường Trần Văn Đang, cấm xe ô tô lưu thông trong khoảng thời gian từ 6 đến 8 giờ và từ 16 đến 20 giờ.
Theo hướng lưu thông từ đường Hoàng Sa đến Trần Văn Đang. Lộ trình thay thế tham khảo là đường Hoàng Sa, đường Rạch Bùng Binh, đường Cách mạng tháng 8.
Đoạn từ đường Trần Văn Đang đến Cách mạng tháng 8, cấm xe ô tô lưu thông trong khoảng thời gian từ 6 đến 8 giờ và từ 16 đến 20 giờ.
Lộ trình thay thế tham khảo: đường Cách mạng tháng 8, đường Phạm Văn Hai, đường Hoàng Sa.
Sở Giao thông Vận tải tp hcm lưu ý, phương tiện tham gia giao thông phải chấp hành hiệu lệnh của người điều khiển giao thông và hệ thống báo hiệu đường bộ.
Xe ô tô của cư dân trong khu vực được phép lưu thông theo hướng dẫn của lực lượng điều tiết giao thông.